tại địa bàn phường phú tân thành phố thủ dầu bột

đối tượng nguyễn minh hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi giết bà võ thị thanh thảo
Quan công an đầu thú về hành vi giật sợi dây chuyền tại địa bàn phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một. Trong quá trình làm việc tại cơ quan công an, với những tài liệu chứng cứ thu thập được qua đấu tranh khai thác, đối tượng Nguyễn Minh Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi giết bà Võ Thị Thanh Thảo, cướp tài sản vào ngày 20 tháng 10 tại ấp Bưng Còng, xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng.
Và một vụ cướp giật khác trên địa bàn phường Bình Nhâm, thị xã Thuận An vào ngày 12 tháng 10 năm 2018.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào rạng sáng ngày hôm nay tại quán karaoke có địa chỉ số 9 Nguyễn Thiện Thuật.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra một vụ ẩu đả.
Hậu quả khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Sự việc xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sau khi đi nhậu, nhóm của Nguyễn Thanh Tùng.
Chú thành phố Nha Trang gồm ba người bạn cùng chú thành phố Nha Trang đến quán karaoke.
Tế để hát. Tại đây Tùng đã xảy ra xô xát với Nguyễn Xuân Thủy, chú thành phố Nha Trang.
Thủy đã dùng dao đâm Tùng, sau đó cả nhóm của Tùng đã đánh Thủy.
Hậu quả làm Thùy tử vong tại chỗ, Tùng bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Khánh Hòa đã khẩn trương có mặt.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, ghi lời khai các nhân chứng và đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc.
Thưa quý vị, thông tin liên quan đến việc thanh tra toàn diện.
Đất rừng tại Sóc Sơn, Thường vụ Huyện ủy Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Nguyễn Văn Hân là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Minh Phú để tập trung chỉ đạo giải quyết.
Trường hợp vi phạm trật tự xây dựng trên đất rừng.
Trước đó, đoàn thanh tra công vụ của huyện Sóc Sơn đã làm rõ những vấn đề liên quan đến ông Nguyễn Văn Hân.
Trong đó ghi nhận việc ông Hân còn một số hạn chế và khuyết điểm trong thực thi công vụ.
Tại xã Minh Phú hiện có 18 công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Theo kế hoạch, huyện Sóc Sơn sẽ tập trung chỉ đạo hoàn thành việc cưỡng chế 18 trường hợp trong tháng 11.
Công an huyện Cư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ việc một đối tượng có hành vi.
Mang xăng vào hiện trường tưới đốt số gỗ lậu tang vật khi lực lượng chức năng huyện này đang tiến hành kiểm đếm.
Trước đó vào ngày 12 tháng 10, nhận được tin báo từ người dân, tổ công tác gồm hạt kiểm lâm.
Công an huyện Cư Mờ Ga và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Buôn Gia Quầm.
Đã tiến hành kiểm tra tại tiểu khu 551 thuộc lâm phần của lâm trường Buôn Gia Quầm.
Quản lý ở xã Ea Kết, huyện Cư Mờ Ga thì phát hiện một bãi tập kết gỗ tròn lớn. Sau đó.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bảo vệ hiện trường, đo đếm khối lượng gỗ để xử lý theo quy định.
Tuy nhiên đến khoảng 11 giờ cùng ngày, đối tượng Nguyễn Tiến Điệp, chú tại huyện Cư Mờ Ga.
Cùng hai thanh niên khác đã đến khu vực tập kết lâm sản để lăng mạ tổ công tác. Tiếp đó.
Điệp mang một can nhựa chứa xăng và một can nhớt tưới xung quanh bãi gỗ rồi châm lửa đốt khiến.
Một số lòng gỗ bị cháy và làm anh Huỳnh Ngọc Vinh là cán bộ tại hạt kiểm lâm huyện Cư Mờ Ga.
Bị bỏng. Riêng Điệp làm xăng dính vào người, cháy bỏng hai chân, tay và lưng. Hiện vụ việc.
Đang được công an huyện Cư Mờ Ga tiếp tục điều tra. Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long phối hợp.
Với công an xã Hữu Thành bắt quả tang nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua.
Bằng tiền tại ấp Vĩnh Thiện, xã Hữu Thành, huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long.
Nhận được tin báo của người dân có một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại.
Khu vực đất trống của ông Vũ Quốc Nam thuộc ấp Vĩnh Thiện, xã Hữu Thành, huyện Trà Ôn, lực lượng.
Công an đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 10 đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền. Tại hiện.
Trường lực lượng công an đã thu giữ 9 xe mô tô, 7 điện thoại di động và thu giữ trên người các đối.
Tượng số tiền gần 11 triệu đồng. Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tang vật và tiếp.
Tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn.
Đi xe mô tô không biển số áp sát chặn xe nạn nhân, ném ớt bột và dùng dao khống chế đe dọa.
Thậm chí là sẽ ra tay sát hại nếu nạn nhân chống cự, là hành vi táo tợn của hai đối tượng đã liên.
Tiếp thực hiện nhiều vụ cướp tài sản của người đi đường trên địa bàn tỉnh Bình Phước trong thời gian vừa qua.
Vào tối ngày 4 tháng 10, khi đang di chuyển bằng xe máy tại đoạn đường lô cao su vắng vẻ thuộc ấp.
Thái Dũng, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước. Chị Phạm Thị Phiến, trú tại địa phương đã.
Bị hai đối tượng đi xe mô tô không biển số vượt lên ép xe chị vào lề đường rồi ném ớt bột vào mặt khiến.
Chị không nhìn thấy gì. Một đối tượng dùng chân đạp ngã xe chị rồi kề dao vào cổ uy hiếp, yêu cầu chị.
Đưa tiền và điện thoại. Quá sợ hãi.
Chị Phiến đưa cho hai tên cướp 700.000 đồng và chiếc điện thoại của mình. Trước khi đi.
Chúng bắt chị Phiến phải đọc mật khẩu để mở khóa màn hình điện thoại và lục tìm tài sản.
Trong cốp xe của chị, thấy không còn gì, chúng mới lên xe phóng đi.
Em cũng chạy nhanh, khi mà chạy không kịp nó rồi thì em nép sát vào lề đường để nó vượt lên.
Nhưng mà không ngờ chúng ép sát vào thì tạt bột ớt vào mặt em. Đằng sau thì đạp đổ xe em.
Người và xe ngã xuống, xong một tên đằng sau thì xuống.
Kè dao vào cổ em, xong rồi mới quát là móc hết tiền với điện thoại ra.
Cách địa điểm vụ cướp thứ nhất khoảng 2 km, bị hại thứ hai là chị Mông Thị Thu Hà.
Tuổi, trú tại ấp Đồng Chắc, xã Tân Hòa, cũng đi xe mô tô từ đường DT 741 về nhà.
Khi đi qua đoạn đường vắng này, chị cũng bị hai đối tượng ép xe.
Ném ớt bột vào mặt và dùng dao khống chế cướp tài sản của nạn nhân.
Họ dùng bột ớt họ.
Hất vào mặt em, xong rồi em cay quá em dừng xe lại. Xong rồi khi đó em dừng xe lại.
Họ cũng dừng, họ cũng ép xe em dừng lại, xong rồi họ dừng, xong rồi người ngồi sau họ xuống.
Họ dùng dao họ dí vào mặt em mà kêu là có tiền hoặc có tiền điện thoại thì móc ra cho họ hết.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Đồng Phú đã nhanh chóng vào cuộc.
Trình xác minh truy xét thủ phạm, các trinh sát và điều tra viên gặp rất nhiều khó khăn do hiện trường.
Không để lại dấu vết gì. Các bị hại lại không nhớ được đặc điểm của nhóm cướp do bị ném ớt bột vào.
Tuy nhiên, công tác điều tra vẫn được tiến hành khẩn trương và kiên trì để nhanh chóng tìm ra manh.
Mối về nhóm cướp. Trong vòng 10 ngày đêm chúng tôi bám sát địa bàn, theo dõi đối tượng. Rồi cuối cùng là chúng tôi.
Đã triệt phá được cái nhóm này và bắt giữ được hai đối tượng. Hai nghi phạm trong vụ cướp trên đã được.
Lộ diện. Đó là Hà Thanh Nhàn, 26 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú và người em cùng mẹ khác cha là Phạm.
Thanh Sang, 24 tuổi, trú tại thị xã Đồng Xoài. Tại cơ quan công an, cả hai đã phải cúi đầu nhận tội. Lúc đó là phần cướp tiền điện thoại với lại tới tiền trọ thì chủ trọ cũng hối rồi.
Qua đấu tranh, Nhàn và Sang còn khai nhận trong thời gian gần đây đã thực hiện chót lọt 5 vụ cướp.
Tài sản tại các xã Tân Lợi và Tân Tiến.
Cướp tài sản như trên thì liên hệ cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Đồng Phú qua số điện thoại 02713 832157 để phối hợp giải quyết. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra.
đồng thời khởi tố tạm giam hai đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng
công an huyện đồng phú đề nghị nhân dân trên địa bàn huyện và các vùng lân cận
Hưng Hà, tỉnh Thái Bình là đối tượng Đinh Trọng Sình, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Dân Chủ, huyện Hưng Hà.

Cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa.

Hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.